Sau khi bị bắt và giam giữ hơn 3 tháng tại Malaysia, 37 ngư dân đã được trả tự do và về đến sân bay Tân Sơn Nhất đoàn tụ với gia đình.
Vào khoảng 16 h ngày 22 tháng 9, chuyến bay chở 37 ngư dân bị Malaysia bắt giữ hồi tháng 6 đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước đó vào ngày 11 tháng 6, tàu QNA 95005 TS có 42 ngư dân Việt Nam bị lực lượng chức năng Malaysia ngăn chặn, bắt giữ với cáo buộc vi phạm luật thủy sản của nước này.
Hơn 3 tháng sau, vào chiều ngày hôm qua, các ngư dân đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.